Công an tỉnh Quảng Trị vừa tạm giữ hai cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị, CDC Quảng Trị.
Để điều tra làm rõ về hành vi bán bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 ra bên ngoài để trục lợi.
Đó là ông Đỗ Đình Phi và Lê Quang Việt, cán bộ khoa xét nghiệm của CDC Quảng Trị.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trong năm 2020 và 2021.
CDC Quảng Trị và Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã mua 21 gói thầu bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 của công ty Việt Á.
Thông qua công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế với số tiền hơn.